Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp vừa tạm giữ hình sự đối với Huỳnh Ngọc Tuấn, sinh năm 1983.
Chú xã Tân Thuận Tây, thành phố Cao Lãnh để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Trước đó Nguyễn Ngọc Tú, chú phường 11 thành phố Cao Lãnh có mượn tiền của Tuấn nhưng chưa trả.
Vào khoảng hơn 12 giờ ngày 14 tháng 6, khi Tú đang ở quán cà phê tại ấp Tân Hùng, xã Tân Thuận Tây.
Đối tượng Tuấn đến đòi tiền nhưng Tú vẫn không có tiền để trả.
Tuấn đã lấy kéo đâm Tú tử vong trên đường đi cấp cứu.
Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp đang tiếp tục điều tra làm rõ xử lý đối tượng.